Đi lên đây nghèo quá, đi lên đây mần rồi cái hai chồng.
Giờ ông mất rồi. Ông mất.
hai vợ chồng cùng lên đây hả cô
Hai vợ chồng cùng lên đây hả cô? Dạ. Rồi chú mất lâu chưa cô? Chú mất.
Bữa nay nữa là hai.
Tuần rồi, bữa nay mừng tuần không?
Giờ còn có mình anh đi về.
Chú mất là do dịch hay là do gì cô? Dạ, do dịch. Là do.
Covid 19.

Cũng như mà cách ly ở chỗ trường học mà cấp 2 Tổ.
tại vì cô
Tại vì cô.
Tôi cũng không biết chữ nữa.
Cách ly ở đó được 4 ngày.
Cái chuyển qua bệnh viện Bình Chánh được 9 ngày nữa.
Rồi ông mất luôn.
Đó là hai vợ chồng làm cái gì cô?
Dạ, đi làm cho công nhân á.
Làm công nhân cho công ty á hả?
Công ty á.
Được thằng trai được hai đứa con mà gả rồi.
Cột nước bị khối u não.
Mất gì mất gì.
Nghèo khổ đi lên đây làm được năm mấy rồi.
Cho ông mất rồi bữa nay.
2 tuần rồi đó cô.
giờ còn có bà non à
cái ngoài đó không có
Ai cũng đi bằng ngày.
Ăn hàng ngày mà cũng như hoàn cảnh đó.
Vịt gà không có đi làm mà.
Sao chỉ thị 16?
Hai chồng ở phòng trọ không.
Cô. Rồi cái ở đó bị bệnh đó.
Rồi cái đây sao nó lây.
Mà giờ hài cốt không có chưa.
Chưa có lấy.
Tại vì bữa hổm á.
Em mệt quá à. Rồi.
Cộng đồng có hỏi ra đem về chỗ nhà trọ không?
Mà ông mới dám á.
Tôi nghiệp cộng đồng đó.
Cái em nói thôi.
Vậy để chừng nào mà hết dịch đi.
Rồi em đi lấy hài cốt của chồng em về.
Rồi bây giờ mình đã kịp lấy chưa mà mình về quê ạ? Dạ chưa cô. Tại vì.
Ờ.
Mấy chú đó nói hỏi chịu đêm nhà trọ không?
Nhưng mà nhà trọ đó là đâu phải mình ở hoài đâu.
Mà mình đem về đâu.
Rồi cái bắt đầu nó.
Thôi chú ơi cũng thông cảm đi.
Tại vì chị yêu bóng vía lắm.
Đem về đây chỉ sợ chị bệnh rồi.
Mấy chú nói.
Dạ vậy thôi đi.
Để báo lên cấp trên.
Nói với mấy chú cũng thông cảm đi.
Để hết dịch đi.
Rồi lần này.
rồi ổng đem về
đi ra nhà chọ

Dạ, trả cho về luôn.
Mà nhà trọ nào ngay cũng thương tình.
Không có ăn tiền.
Rồi bây giờ mình về quê mình làm gì cô? Dạ chưa biết làm gì.

Hai vợ chồng.
Khổ lắm cô ơi.
Có đứa con thì khối não nó mất.
Rồi giờ cũng như.
Không có nhà cửa gì ở bên.
Gái nó có chồng rồi á.
Rồi giờ gì mình ở với nó thì chứ ở với ai giờ.
Còn có đứa con một à.
Cảm thấy quá trời mừng, xúc động luôn cô ơi.
Được chiếc xe hỗ trợ đi về quê.
Biết nói sao giờ nữa.
Mà mấy giờ cách ly gì ở nhà trọ.
Mình ơn sợ ông chết luôn vậy.
Không có ai hết trơn á.
Đâu có thân nhân gì đâu.
nó là đứa con do thơ
cô chết quá

là ai à
thì chắc chắn không phải là
đặc biệt là
thì chắc chắn không phải là
thì chắc chắn không phải là